Trong khuôn khổ chuỗi hoạt động khởi động cho tuần lễ nâng cao nhận thức về chất lượng không khí.
Ngày 26 tháng 4 tại Hà Nội, Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam phối hợp với Trung tâm Sống và Học tập.
Vì môi trường và cộng đồng tổ chức tọa đàm với chủ đề Phát thải trong giao thông và quản lý chất lượng không khí.
Hiện nay tình trạng ô nhiễm khói bụi ở các thành phố lớn tại Việt Nam vượt quá mức cho phép.
Trong đó giao thông là tác nhân lớn nhất.
Trong khuôn khổ buổi tọa đàm, các chuyên gia trong và ngoài nước cùng nhau trao đổi về mối liên hệ giữa phát thải trong giao thông.
Và các vấn đề liên quan đến chất lượng không khí, những thách thức trong việc giảm phát thải từ phương tiện giao thông.
Và đề xuất các giải pháp khả thi như phát triển giao thông công cộng, cấm xe máy.
Thiết lập những vùng phát thải thấp và khuyến khích sử dụng phương tiện giao thông chạy bằng điện và xe tự hành.